Thực hiện đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức theo kế hoạch của Bộ Công an.
Trong vòng 3 năm trở lại đây, lực lượng cảnh sát hình sự C45 Bộ Công an đã triệt phá 6.300 băng nhóm tội phạm.
Trong 3 năm qua, lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc đã triệt phá 6.300 băng nhóm, 31.528 đối tượng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng khởi tố điều tra được nhiều vụ án lớn.
Tập trung đánh mạnh vào các băng nhóm tội phạm thuộc các lĩnh vực kinh tế trọng điểm.
Đặc biệt các băng nhóm núp bóng dưới hình thức các công ty kinh doanh đa cấp.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ hơn 47.000 vụ.
Hơn 72.000 đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy.
Trong đó có nhiều băng nhóm, đường dây ma túy lớn, liên tuyến, liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phá hơn 40 chuyên án, bắt hơn 400 đối tượng.
Chuyển cơ quan điều tra khởi tố xử lý.